Các tầng lớp nhân dân đã cùng nhau có nhiều đóng góp thiết thực cho công cuộc chống dịch COVID-19.
Theo lời kêu gọi của Chính phủ và Bộ Y tế, chống dịch như chống giặc.
Bên cạnh những bài hát, bài thơ cổ động, nhiều nhà báo, nghệ sĩ, họa sĩ.
Đã gây quỹ bằng việc bán đấu giá các tác phẩm hội họa của mình.
Những hành động đẹp không chỉ thể hiện tấm lòng mà còn chứng tỏ trách nhiệm công dân.
Trách nhiệm đối với xã hội.
Sau một tuần phát động, nhóm nhà báo, họa sĩ đã kêu gọi ủng hộ và bán đấu giá.
Được 50 bức tranh với số tiền thu được là hơn 600 triệu đồng.
Ngoài ra, nhóm nhà báo còn kêu gọi được sự chung tay của một số đơn vị doanh nghiệp đồng hành.
Hỗ trợ cho chiến dịch gây quỹ.
Các vật dụng được nhóm mua và hỗ trợ các nơi như Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Phổi Trung ương, Bệnh viện Thanh Nhàn.
Trong những ngày tới, nhóm tiếp tục khảo sát và tặng quà các điểm khác.
Trong một cái chương trình lớn của cả đất nước bây giờ là tăng sức ra để chống dịch.
Chúng ta góp một cái phần sức nhỏ nhỏ nhoi của mình.
Nhiều cái việc nhỏ đấy thì sẽ cộng hưởng lại thành một cái động lực lớn cho xã hội để vượt qua cái giai đoạn này.
Hy vọng là với cái sự nhen nhóm ban đầu như thế này thì nó sẽ lan tỏa rộng ra.
Và mỗi người góp một chút sức mình thì chúng ta sẽ vượt qua cái đại dịch này một cách là nhanh chóng.
Việc làm thiện nguyện của các anh chị em nhà báo, nghệ sĩ đã lan tỏa rộng rãi những nghĩa cử cao đẹp.
Trong đó, 60 họa sĩ khắp cả nước còn thành lập nhóm Việt Art.
Nhằm mục đích tạo một sân chơi chuyên nghiệp cho họa sĩ Việt giao lưu.
Đồng thời bán đấu giá các tác phẩm nghệ thuật.
Các họa sĩ về mặt tranh thì lúc nào cũng sẵn.
Cho nên là cũng muốn truyền một cái tình cảm, một cái tinh thần đối với tất cả mọi người.
Cùng chung tay để làm sao mà thoát qua cái đại dịch này.
Góp được hai bức tranh về hoa sen.
Thì trong hoa sen của tôi thì tôi vẽ về mặt trời, vẽ những bông hoa sen hồng.
Thì một bức là tôi đặt tên là năng lượng để đẩy lùi dịch bệnh.
Và một bức nữa là tôi đặt tên đó là Thế giới đại đồng.
Đó là những bức hoa sen là rất nhiều màu sắc.
Nó tượng trưng cho các quốc gia, các màu da của con người.
Để làm sao là con người thấy rằng là chúng ta trong một bức tranh toàn cảnh.

Chúng ta cùng biết giúp đỡ.
đoàn kết với nhau để giúp cái thế giới này nó tốt đẹp hơn
Giúp cái thế giới này nó tốt đẹp hơn.
Cùng với những giải pháp quyết liệt của chính phủ và các bộ ngành.
Sự chung tay của những con người với tấm lòng tương thân tương ái.
Đã góp phần lan tỏa những câu chuyện tích cực trong mùa dịch.
Quyết tâm ngăn chặn dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.